Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị triển khai chỉ thị số 13 của Ban Bí thư, công bố chương trình quốc gia về giảm phát thải khí nhà kính thông qua nỗ lực hạn chế mất rừng và suy thoái rừng, quản lý bền vững tài nguyên rừng, bảo tồn và nâng cao trữ lượng carbon rừng.
Chỉ thị số 13 ngày 12 tháng 1 năm 2017 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác quản lý, bảo vệ và phát triển rừng.
Quyết định số 419 ngày 5 tháng 4 năm 2017 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chương trình quốc gia về giảm phát thải khí nhà kính thông qua hạn chế mất và suy thoái rừng, bảo tồn, nâng cao trữ lượng carbon và quản lý bền vững tài nguyên rừng đến năm 2030, một lần nữa khẳng định vai trò quan trọng của rừng đối với sự phát triển của đất nước.
Đây sẽ là những hành lang pháp lý quan trọng để việc khai thác và phát triển rừng hiệu quả, gắn phát triển kinh tế với bảo vệ môi trường.
Lấy thêm ý kiến của bộ. Ờ.
Ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn xác định là cái việc Ban Bí thư ban hành chỉ thị 13 là một cơ hội rất là quan trọng cho cái công tác bảo vệ phát triển rừng bền vững.
Đồng thời cũng là yêu cầu trước hết là đối với ngành nông nghiệp và huy động cả xã hội vào trong cái việc triển khai các cái biện pháp đồng bộ.
Theo sự chỉ đạo của Đảng và pháp.

Trong 2 thập kỷ qua, trong điều kiện còn nhiều khó khăn, nhưng Việt Nam đã nỗ lực ngăn chặn phá rừng, thực thi pháp luật, phủ xanh đất chống đồi trọc, nâng cao độ che phủ rừng, từng bước chuyển từ nhiều rừng sang rừng có chất lượng tốt hơn và đã đạt được những kết quả tích cực.
trong giai đoạn hai nghìn hai nghìn mười sáu độ che phủ rừng của việt nam đã tăng từ ba mươi ba hai năm hai nghìn mười lên bốn mươi một mười chín năm hai nghìn mười sáu trở thành quốc gia duy nhất trong khu vực có diện tích rừng ngày càng tăng